Mâu thuẫn trong khi chơi đá gà, một người đã tử vong, người còn lại phải nhận án tù.
Phiên tòa được mở sáng ngày hôm nay, xét xử bị cáo Dương Văn Thơ, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 27 tháng 6 năm 2020, Nguyễn Minh Tấn và Nguyễn Văn Phúc rủ nhau đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu vực xã Thạnh Mỹ Tây, huyện Châu Phú, nhưng hai bên đã xảy ra cãi vã và được mọi người can ngăn.
Tuy nhiên khi Phúc và Dương Văn Thơ chuẩn bị đi về thì nghe thấy Tấn đang gọi điện thoại rủ bạn đến đánh nhóm của mình.
Phúc liền cầm một khúc gỗ lao vào xô sát, Thơ cũng nhặt một khúc gỗ đánh trúng vào đầu Tấn, làm Tấn tử vong tại bệnh viện do chấn thương sọ não.
Sau khi sự việc xảy ra, Thơ đã đến công an xã Thạnh Mỹ Tây đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đến ngày 6 tháng 7 năm 2020, Thơ bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên là 12 năm tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 580 triệu đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc triển khai đề án phòng chống các loại tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã triệt phá đường dây chuyên buôn bán ma túy đá với số lượng lớn lên tới gần 60 kg. Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là toàn bộ số tang vật gồm 31,6 kg methamphetamine, một cân điện tử, 8 điện thoại di động, 2 xe ô tô, tiền và nhiều tài liệu liên quan do các đối tượng.
Dương Minh Quang sinh năm 1984, Đinh Văn Thành sinh năm 1994 và Trần Đăng Tiến sinh năm 1996 trên đường vận chuyển bằng ô tô mang biển kiểm soát.
ba mươi g bảy mươi năm nghìn bảy trăm ba mươi sáu bị lực lượng chức năng bắt quả tăng vào ngày hai mươi sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
Các đối tượng này khai báo số ma túy này được đối tượng có biệt hiệu là Mèo, người Nghệ An thuê vận chuyển.
Cái tính chất tinh vi và phức tạp của vụ án này, của băng nhóm tội phạm tổ chức này thì chúng tôi cũng đã theo dõi và thu thập tài liệu chứng cứ, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và công tác trinh sát.
Để chứng minh các hoạt động phạm tội và các đối tượng phạm vi hoạt động rất rộng.
Rất rộng, liên quan đến rất nhiều tỉnh trên thành phố, trên toàn quốc, thế và liên quan rất nhiều các đối tượng.
Bản thân các đối tượng thì luôn luôn thay đổi thủ đoạn, phương thức thủ đoạn trong cái việc giao dịch các cái hoạt động về phạm tội về ma túy.
Từ cái việc mà vận chuyển, thế rồi là mua bán cũng như các phương thức giao dịch, rồi là liên lạc cũng đều thay đổi liên tục và vai trò của từng đối tượng khác nhau.
Mở rộng điều tra vụ án, ngày.
Tháng 3, lực lượng cảnh sát ma túy đã tiến hành bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Thị Kim Hương, Ngô Duy Dương, Nguyễn Thành Đức.
Đây là băng nhóm tội phạm có tổ chức hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Nội, được Hương cầm đầu.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Ngô Duy Dương, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ 29,743 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cùng ngày, ông trùm cung cấp ma túy cho nhóm này là Nguyễn Như Lý, tức Mèo, cũng bị sa lưới.
Thi hành khám xét khẩn cấp tại phòng 2102, tòa nhà FLC số 265 Dịch Vọng, Cầu Giấy, Hà Nội của Lý.
Lực lượng chức năng thu giữ 26,8 kg methamphetamine và 8 điện thoại di động.
Lý là đối tượng truy nã của công an tỉnh Nghệ An về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ đầu năm đến nay thì cái băng nhóm tội phạm có tổ chức này thì chúng ta khám phá là một vụ lớn nhất.
Từ đầu năm đến nay, đối với phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Nói riêng và công an thành phố nói chung.
Số lượng mà ma túy chúng ta thu giữ cũng rất lớn.
Rồi số đối tượng rất là đông.
Thế và cái nhóm đối tượng này hoạt động đã một thời gian khá lâu.
Mà chúng ta cũng phải rất là mất nhiều công sức.
Rồi điều tra, rồi là áp dụng các biện pháp kỹ thuật về trinh sát.
Thì chúng ta mới có đủ tài liệu và đủ cái điều kiện để bắt giữ cái nhóm này.
Em hỏi thêm một ý tiếp cái ý mà. Hiện.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Là tổ chức chưa được nhà nước công nhận.
Nhưng vẫn lén lút tiếp cận người dân truyền đạo trái phép.
Gây phức tạp về trật tự xã hội.
Làm xáo trộn đời sống tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện một nhóm đối tượng đang tụ tập sinh hoạt tâm linh trái phép.
Tự xưng là Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, Công an huyện Anh Sơn phối hợp với đồn biên phòng Phúc Sơn.
Công an xã Phúc Sơn kiểm tra và phát hiện tại nhà đối tượng Lê Văn Thành.
chú ở thôn Trà Lân, xã Phúc Sơn có 12 người.
Gồm 6 người lớn và 6 trẻ em đang có hành vi tụ tập đông người.
Sinh hoạt Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc.
Đồng thời đưa các đối tượng có liên quan về trụ sở để đấu tranh làm rõ sự việc.
Qua đấu tranh được biết, các đối tượng trên đang tiến hành các nghi lễ sinh hoạt của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Do đối tượng Đặng Sĩ Nhâm, chú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức và tuyên truyền lôi kéo các công dân trên địa bàn tham gia.
Hiện công an huyện đang tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa triệt phá điểm đánh bạc.
Tại xã Chấn Hưng, huyện Vĩnh Tường, bắt 11 đối tượng, thu giữ hơn 100 triệu đồng cùng các tăng vật có liên quan.
Cụ thể, đêm ngày 6 tháng 4, Công an huyện Vĩnh Tường phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà Phan Văn Nhiên ở xã Chấn Hưng, huyện Vĩnh Tường.
Một đối tượng gồm hai nữ và chín nam đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 111.400.000 đồng cùng các tăng vật khác có liên quan.
Các con bạc trên đều ở xã Chấn Hưng, huyện Vĩnh Tường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Văn Nhiên về hành vi gá bạc và 10 đối tượng còn lại về hành vi đánh bạc.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Cũng liên quan đến đánh bạc, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an huyện Crong Park đấu tranh triệt phá một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, thu giữ số tiền đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn Đắk Lắk.
Sau một thời gian dài kiên trì theo dõi, phòng cảnh sát hình sự đã xác lập án.
Lên kế hoạch phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Bắt gọn một nhóm chuyên tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô rất lớn.
Tại thời điểm tổ chức bao vây, ập vào một căn nhà được xây dựng rất kiên cố.
Ở thôn Phước Lộc 3, xã Ea Phê, huyện Crong Park.
Lực lượng phá án đã bắt quả tăng 53 đối tượng đang đánh sóc đĩa sát phạt nhau ăn tiền.
Thu giữ tại hiện trường, trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Gần 700 triệu đồng, 60 chiếc điện thoại di động, 36 xe máy cùng nhiều tăng vật chứng liên quan.
Các đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc thì phần lớn là các đối tượng này là có tiền án tiền sự.
Và hoạt động chuyên nghiệp. Chính vì vậy mà trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Thì các đối tượng thường xuyên thay đổi cái địa điểm để tổ chức đánh bạc.
Bố trí lực lượng để canh gác, cảnh giới từ xa.
Khi phát hiện công an xuất hiện thì sẽ kịp thời thông báo để cho các đối tượng đánh bạc.
Giải tán và tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Trước phương thức thủ đoạn tinh vi, hoạt động rất là tinh vi của các đối tượng.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tiến hành xác minh, xác định các cái vị trí, địa điểm các đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Để mà xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá có hiệu quả các tụ điểm này.
Qua đấu tranh khai thác, phòng cảnh sát hình sự làm rõ.
Chủ căn nhà này là Kiều Văn Trường, còn chủ sòng bạc trên là Hoàng Minh Sinh.
Chú ở xã Hòa An, huyện Crong Park.
Sinh là đối tượng tổ chức đánh bạc chuyên nghiệp và từng có một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Để hòng đánh lừa qua mắt quần chúng và lực lượng công an.
Sinh và đồng bọn thường thuê những căn nhà kiên cố, có nhiều lớp cửa sắt.
Ở nơi vắng vẻ, ít người qua lại để tổ chức đánh bạc lưu động.
Sinh còn thuê thêm người cảnh giới vào ngoài từ xa để lập tức điện báo cho cả nhóm ở trong tẩu tán.
Khi phát hiện có người lạ khả nghi là cơ quan chức năng đến. Chúng tôi tổ chức đánh bạc 2 ngày tại nhà anh Trường và có thuê nhiều người canh gác để qua mắt lực lượng công an. Thủ đoạn tôi là thuê 8 người để canh.
Dẫn khách và trong xe.
Khi con bạc tới thì tôi có thể quan sát.
Nếu mà quen thì tôi cho vô.
Còn ai lạ thì tôi sẽ hỏi.
Người này đi với ai thì quen thì sẽ cho vô đánh bạc.
Ngoài vụ việc trên, thời gian gần đây.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắc cũng đã giải công lập án.
Khám phá thành công một số ổ nhóm chuyên tổ chức đánh bạc lưu động quy mô lớn phức tạp.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Văn Công Minh.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Hạ, xã Tân Quới, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự.
đối tượng này có xeo tròn bốn cm dưới trước đầu lông mày trái

Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương.
sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Và đối tượng Cổ Tiến Dũ.
sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại 373 tổ 20 khu phố 2, thị trấn Cái Bè, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai.
Rãnh gió Tây sẽ có quá trình suy yếu và di chuyển ra phía đông.
Nhưng ở dưới tầng thấp, không khí lạnh sẽ có quá trình tăng cường, lệch đông.
Vì thế, mưa rông được dự báo là quay trở lại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cục bộ có nơi có mưa rông mạnh.
Kèm theo đó là hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Mưa rào và rông được dự báo là sẽ tập trung trong các ngày.
Mùng 8 và mùng 9.
Với nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 10.
Toàn vùng sẽ chuyển sang có mưa và mưa nhỏ.
Cùng với đó là nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết ít bất lợi hơn.
Có mưa rào vài nơi trong 3 ngày tới.
Nhưng không có rông lốc.
Trong đó mưa nhiều hơn trong các ngày mùng 8 và ngày mùng 9.
Sau đó giảm dần.
Về nhiệt độ, mức nhiệt độ cao nhất tại khu vực là 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ khoảng 1 hai độ trong ngày mùng 10.
Sang ngày mai và ngày kia.
Tại các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Như là Thanh Hóa, Nghệ An.
Cùng với quá trình tăng cường của không khí lạnh.
Thì khu vực này cũng có mưa rào và rông.
Trong cơn rông, bà con cũng đề phòng cao.
Khả năng có thể xảy ra lốc sét, gió giật mạnh.
Đặc biệt là khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong khi đó, ở các tỉnh.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trời cũng chuyển nhiều mây hơn.
Nhưng chỉ có mưa ở một vài nơi.
ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới trên khu vực.
Không quá mức 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Sẽ không có mưa trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến hai ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Sẽ xuất hiện mưa rào vài nơi.
Nhưng trời vẫn có nắng xen kẽ.
Và nhiệt độ không biến động so với 2 ngày trước.
Còn với phía Nam, nhiễu động gió đông.
Lại được thiết lập sẽ là hình thái gây mưa.
Khu vực Nam Tây Nguyên.
Vào chiều các ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 4.
sang đến ngày mùng mười tháng bốn
Nhiễu động không còn nhưng trời vẫn còn nhiều mây.
Và nắng gián đoạn.
Vì thế nên nhiệt độ ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Trong những ngày tới không cao, đạt mức là
Đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nam Bộ cũng có hình thế.
Thời tiết tương tự như là khu vực Tây Nguyên.
Trời có mưa trong 2 ngày tới.
Sau đó thì kết thúc trong ngày mùng 10.
Mức nhiệt độ trên khu vực không cao.
Đạt mức là 32 ba mươi năm độ vào buổi trưa.
Tình trạng nắng nóng không còn xuất hiện.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.